Một trong những đích đến quan trọng của công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Đó là lấy lại niềm tin của nhân dân đối với Đảng và chế độ.
Như Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng từng khẳng định.
Từ nay trở đi, bất cứ trường hợp nào vi phạm kỷ luật.
Chúng ta phải xử lý nghiêm, làm nghiêm từ trên xuống dưới.
Để giữ vững kỷ cương, kỷ luật của Đảng.
Để lấy lại, củng cố lòng tin và tình thương yêu quý trọng của nhân dân.
Cùng với việc đề nghị xem xét thi hành kỷ luật các cá nhân và tập thể.
Thuộc Ban Cán sự Đảng, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ban Thường vụ Đảng ủy Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Thông báo về kỳ họp số 27 lần này.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương cũng đã có kết luận về việc kiểm tra.
Khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Phòng không Không quân.
Bộ Quốc phòng, trong đó đề nghị kiểm điểm xem xét trách nhiệm một số tướng lĩnh cấp cao.
Trong quân đội về những sai phạm trong quá trình công tác.
Liên quan đến quản lý sử dụng đất công tại các đơn vị quân đội.
Điều này một lần nữa đã nhận được sự đồng tình.
Tạo nên một không khí phấn chấn, tin tưởng và đồng thuận.
Từ đội ngũ cán bộ đảng viên và nhân dân.
Đồng chí Nguyễn Hồng Ngư vốn là một cán bộ chính trị của binh chủng hóa học, Bộ Tư lệnh Hóa học.
Ngay khi được biết đến vụ việc, hai đồng chí lãnh đạo cấp cao trong quân đội.
Bị đề nghị kiểm điểm, xem xét trách nhiệm cá nhân về những vi phạm trong quá trình công tác.
Trước hết, đó là sự xót xa cho hình ảnh người lính Cụ Hồ, hình ảnh quân đội nhân dân Việt Nam.
Chúng ta thương xót bởi vì thế này, bản chất cách mạng của quân đội là quân đội của nhân dân.
Một khi anh không còn bản chất đó mà anh tham vọng, anh quá lớn.
Anh đánh mất anh đi, đánh mất cả danh dự, đánh mất cả quốc thể.
Ngôi sao trên mũ cũng không xứng đáng cho.
tuy vậy ông nguyễn hồng ngư vốn là một đồng chí lãnh đạo cấp cao trong quá trình công tác
Cho rằng đó cũng là bài học răn đe cảnh tỉnh những người còn lại.
Và ông tin quyết tâm phòng chống tham nhũng thì không có vùng cấm đã và đang được Đảng ta từng bước thực hiện.
Ta càng tự hào là Đảng ta là có ý chí không dung túng bất kỳ một người nào.
Kể cả anh ấy là quân đội, kể anh ấy là có chức rất cao.
Và đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng nói thế.
Không có vùng cấm, không kể anh đó là ai.
Khi anh đã nhúng chàm thì anh phải trả giá.
Tại khu dân cư Tân Thành, phường Thanh Trì, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Một không khí phấn chấn đồng thuận lan tỏa trong đội ngũ cán bộ đảng viên và nhân dân nơi đây.
Và đó cũng là không khí chung ở các địa phương trong thời gian gần đây.
Tôi, bản thân tôi thấy rất phấn khởi, trong chi bộ tôi cũng rất phấn khởi.
Đảng viên đã được củng cố cái tinh thần.
Nhiều đồng chí đảng viên cho nhà ta phải làm mạnh và làm quyết liệt như thế.
Tối hôm qua trên chương trình TV.
Có thông báo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Kỷ luật một số các đồng chí cán bộ đảng viên.
Liên quan đến những vụ việc tham ô tham nhũng, thất thoát tài sản nhà nước.
Điều đó làm nhân dân rất phấn khởi.
Ở địa phương này tối hôm qua trong khi xem truyền hình.
Nhiều người rất là thoải mái và hài lòng.
Thấy rằng quyết tâm của Đảng ta kiên quyết đến cùng.
Tôi thấy rằng những cái vụ đó mà hiện nay mà chúng ta đã xử lý những cán bộ đó rồi.
Thì tôi tin rằng là Đảng ta sẽ có tạo cho nhân dân ta.
Cũng như tạo ra những cán bộ.
Cũng nhất là những cán bộ đã về hưu mà tin tưởng vào cái sự lãnh đạo của Đảng.
Bất kỳ ai mà có sai phạm gì đều bị xử lý hết, không chờ một ai cả.
Dù rằng mỗi vụ việc tham nhũng khi bị phát hiện và xử lý.
Sẽ làm mất đi cán bộ, thiệt hại cho tổ chức.
Nhưng cái được lớn nhất là lấy lại được niềm tin nơi nhân dân.
Củng cố xây dựng được đội ngũ cán bộ trong sạch vững mạnh.
Ngang tầm nhiệm vụ.